Ngày hôm nay, đại diện Viện Kiểm sát công bố bản luận tội, quan điểm giải quyết vụ án đối với 54 bị cáo trong vụ đại án chuyến bay giải cứu xảy ra tại Bộ Ngoại giao, Hà Nội và các tỉnh, thành phố.
Tại phiên tòa, đại diện Viện Kiểm sát đã luận tội đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ, đưa hối lộ, môi giới hối lộ, lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo đánh giá của Viện Kiểm sát, vai trò nhận hối lộ nhiều nhất trong vụ án là bị cáo Phạm Trung Kiên. Đây là bị cáo có hành vi phạm tội đặc biệt nghiêm trọng, nhận hối lộ nhiều nhất, thủ đoạn trắng trợn nhất, nên đề nghị hội đồng xét xử tuyên án tử hình.
tại phiên tòa đại diện viện kiểm sát đã luận tội đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ đưa hối lộ môi giới hạn trong khi thi hành công vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản

Tài sản. Sau khi nêu rõ hành vi quá trình phạm tội của từng bị cáo, đại diện Viện Kiểm sát nêu những vấn đề phát sinh tại phiên tòa. Qua hành vi phạm tội của bị cáo Phạm Trung Kiên, cựu thư ký Thứ trưởng Bộ Y tế, thấy rằng cũng cần phải kiến nghị để điều tra làm rõ hành vi và trách nhiệm của ông Đỗ Xuân Tuyên, Thứ trưởng Bộ Y tế, là người.
tại phiên tòa đại diện viện kiểm sát đã luận tội đối với từng nhóm bị cáo theo các tội danh nhận hối lộ lừa đảo chiếm đoạt tài sản